Vào hồi 4 giờ ngày 26 tháng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,5 đến 19,5 độ Vĩ Bắc, 112,5 đến 113,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp cấp 5, giật cấp.
6 đến cấp 8. Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, khu vực phía Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 6 đến cấp 8, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.
Khối không khí lạnh ở phía Bắc đang di chuyển về phía nước ta.
Từ đêm nay và ngày mai 27 tháng 8 sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ.
Từ chiều tối và đêm nay ở Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt mưa rông diện rộng kèm gió giật mạnh.
Ngày 27 tháng 8, mưa dông gió giật mạnh sẽ mở rộng xuống khu vực Bắc Trung Bộ.
Tổng lượng mưa cả đợt từ ngày 26 đến 29 tháng 8 phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 100 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cảnh báo lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, ngập úng ở vùng trũng.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hà Giang, Bắc Kạn, Cao Bằng, Quảng Ninh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.